Chuyển sang một số thông tin đáng chú ý khác, cũng trong ngày 3 tháng 9, Công an thành phố Vũng Tàu.
Tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã khởi tố vụ án hình sự làm lây lan dịch bệnh truyền nhiễm nguy hiểm cho người.
Để điều tra vụ việc liên quan tới anh Vũ Tiến Giang, sinh năm 1974, quê Thái Bình.
Trú tại thành phố Hồ Chí Minh.
Theo điều tra ban đầu, trước đó, anh Giang biết khu nhà trọ mình ở tại quận Bình Thạnh.
Có người ho sốt, nghi nhiễm covid mười chín nên dạng sáng ngày 22 tháng 8 đã chạy xe máy.
Về phường 11 thành phố Vũng Tàu ở nhờ nhà ông Chu Nguyên Tê.
Đến trưa cùng ngày, qua công tác nắm tình hình khu phố nơi ông Tê cư trú, phát hiện anh Giang ở đây.
Nên yêu cầu anh này đến phường khai báo vì đi từ vùng dịch về địa phương.
Sau khi đến trạm y tế khai báo, anh Giang trở về nhà ông Tê tự cách ly.
Đến trưa ngày 23 tháng 8, anh Giang thấy bản thân có dấu hiệu bị sốt nhẹ.
Được xét nghiệm nhanh có kết quả dương tính nên báo cho y tế phường.
Vào tối cùng ngày, anh Giang được lực lượng y tế đưa đi cách ly tập trung.
Đến ngày 26 tháng 8, anh Giang có kết quả PCR dương tính với SARS-CoV-2.
Nên được đưa vào bệnh viện Vũng Tàu để điều trị.
Ngày 28 tháng 8, người có tiếp xúc gần với anh Giang là ông Tê.
Cũng có kết quả dương tính với SARS-CoV-2.
Qua quá trình điều tra, công an thành phố Vũng Tàu xác định.
Thời điểm xảy ra sự việc tại thành phố Hồ Chí Minh và thành phố Vũng Tàu.
Đều đang thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16.
Dù không được phép của cơ quan chức năng, anh Giang cố tình lợi dụng trời tối.
Treo lên xe máy hai ổ bánh mì nhằm ngụy trang việc di chuyển trái phép.
Để rời thành phố Hồ Chí Minh chạy về Vũng Tàu.
Anh Giang không tự giác khai báo y tế với chính quyền địa phương.
Dẫn đến làm lây lan dịch bệnh cho người dân trên địa bàn.